Tại thành phố Hưng Yên, Tổng công ty Điện lực miền Bắc, Công ty Điện lực Hưng Yên đã phối hợp với.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên tổ chức hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất năm 2015.
Trong những năm qua, bên cạnh việc đảm bảo đủ nhu cầu điện cho phát triển kinh tế xã hội.
Ở 27 tỉnh miền Bắc, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã có nhiều hoạt động cụ thể thiết thực.
Cùng chung tay với xã hội đẩy mạnh tiết kiệm điện.
trong những năm qua bên cạnh việc đảm bảo đủ nhu cầu điện cho phát triển kinh tế xã hội đẩy mạnh tiết kiệm điện
Hiện nay Hưng Yên là một trong những địa phương làm tốt công tác tuyên truyền tiết kiệm điện.
Nhờ những nỗ lực này, năm 2014, sản lượng điện tiết kiệm toàn tỉnh đạt 46 triệu kwh.
Năm 2015 là 51 triệu kwh và đạt 55 triệu kwh năm 2016.
Trên cơ sở này, năm 2017, Hưng Yên sẽ tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền hướng tới tiết kiệm 58 triệu kwh trở lên.
hương yên là một trong những địa phương làm tốt công tác tuyên truyền điện cho phát triển kinh tế xã hội đẩy mạnh tiết kiệm điện